Chiêu Yên và xã Lực Hành là hai xã vùng đặc biệt khó khăn của huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Trong những năm qua, việc xây dựng nông thôn mới và phát triển kinh tế của người dân nơi đây đang gặp rất nhiều khó khăn.
Do con đường liên xã nối hai xã này với các xã lân cận đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Đây là con đường duy nhất nối xã Triều Yên với xã Lực Hành, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Có tổng chiều dài hơn 7 km, nhưng chỉ có 3 km thuộc thôn Phai Đá, xã Triều Yên.
Là được giải cấp phối từ năm 2010, còn lại toàn bộ đều là đường đất.
Được biết tuyến đường này do hạt quản lý giao thông huyện Yên Sơn quản lý.
Kinh phí duy tu bảo dưỡng một năm chỉ có 16 triệu trên 1 km.
Do đó không đáp ứng được nhu cầu sửa chữa, nâng cấp nên con đường ngày càng xuống cấp nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng đến việc phát triển kinh tế, khám chữa bệnh của người dân.
Đặc biệt là việc đi lại học tập của các em học sinh trong vùng.
Cũng ảnh hưởng gia đình lắm. Vâng, bao nhiêu xe về nó cũng đọng ở đây hết, không đi được. Vâng, kể cả con em đi học đi lại cũng thế.
Mưa to gió lớn là lầy lội không đi nổi, phải nghỉ học.
Thì trong xóm rồi trong thôn trong xã thì cũng mong là làm sao được nhà nước đầu tư để cái đường cho nó đi lại dễ dàng.
Thực tế là con đường này đi lại rất là khó khăn so với dân địa phương ở đây.
Hàng hóa tiêu thụ ra thì nó không được như ý muốn của dân, nó chậm y trệ lại.
Xã Triều Yên và xã Lực Hành là hai xã thuộc vùng đặc biệt.
Khó khăn của huyện Yên Sơn.
Tỷ lệ hộ nghèo của xã Triều Yên chiếm 21%, xã Lực Hành là 46,3%.
Kinh tế của người dân nơi đây chủ yếu dựa vào sản xuất nông lâm nghiệp và chăn nuôi.
Vận chuyển hàng hóa là gặp rất khó khăn trong cái việc đó. Ví dụ là nông sản, ngay kể cả như giá.

Nhưng mà sang với bên sông kia thì nó lại khác hoàn toàn, nhưng bên này thì giá cả nó khác.
Tuyến đường liên xã nối.
Triều Yên và xã Lực Hành là tuyến đường huyết mạch phục vụ việc đi lại và phát triển kinh tế của người dân.
Chính quyền và nhân dân hai xã Triêu Yên và Lực Hành rất mong muốn các cấp.
Các ngành tỉnh Tuyên Quang xem xét sớm đầu tư xây dựng tuyến đường này để tạo thuận lợi đi lại.
Đồng thời tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho địa phương.